Phản động, ngầm cấu kết với những đối tượng xấu trong nước để lừa bịp, mê hoặc quần chúng.
Hình thành các tổ chức phản động, từng bước phát triển lực lượng, tuyên truyền ảnh hưởng.
Kích động chia rẽ dòng họ, dòng tộc, khống chế và vô hiệu hóa cấp ủy, chính quyền địa phương.
Để khi có thời cơ, điều kiện thực hiện ý đồ chính trị của chúng. Vừa qua, tại bản Pá Khuâm 1, xã Nã Nhạn có tổng số 19 hộ với 150 khẩu theo đạo Tin Lành, Liên đoàn Truyền giáo Phúc Âm của Lê Văn Đức không được nhà nước công nhận.
Để hạn chế kiểm soát sự gia tăng về phái tôn giáo hoạt động trái pháp luật.
Góp phần quan trọng củng cố thế trận lòng dân, phòng chống hiệu quả âm mưu diễn biến hòa bình trên tuyến biên giới.
Khi người dân người ta nhận thức được, người ta hiểu biết được.
Và người ta thấy đó là Đảng và Nhà nước, cấp ủy chính quyền thực hiện hay là giải quyết những cái việc này.
Chính là giải quyết ổn định cuộc sống cho người dân.
Nâng cao cái cuộc sống của người dân tốt hơn lên.
Triển khai và làm tốt công tác quản lý nhà nước về vấn đề tôn giáo dân tộc.
Vì vấn đề tôn giáo dân tộc trên địa bàn tỉnh Điện Biên này phải xác định là một cái địa bàn hết sức quan trọng.
Và hết sức lưu ý, không được lơ là.
Thưa quý vị, đấu tranh phòng chống âm mưu diễn biến hòa bình, bạo loạn chính trị.
Là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của lực lượng vũ trang đứng chân trên địa bàn biên giới.
Trong đó, nhận diện và làm thất bại mọi thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động.
Lợi dụng các vấn đề dân tộc tôn giáo, hòng chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, gây mất an ninh trật tự.
Đòi hỏi cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thực hiện hiệu quả chính sách phát triển kinh tế, văn hóa xã hội vùng biên.
Bởi thế trận lòng dân được củng cố thì không có âm mưu thế lực nào có thể xâm phạm.
Chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay đến đây xin được kết thúc.